Tại thôn Vạn Xuân, phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra một vụ cháy lớn tại bãi giữ xe tự phát trong khu vực nhà dân.
Ngọn lửa đã làm 6 chiếc xe khách loại từ 29 tới 52 chỗ ngồi bị hư hỏng.
Theo người dân, ngọn lửa bốc lên từ một chiếc xe đậu ở trong bãi trông xe của gia đình ông Phạm Văn Hiệp.
Sau đó cháy lan sang các xe khác để bên cạnh.
Sau khi sự cố xảy ra, cơ quan chức năng đã điều động 3 xe chữa cháy và xe bồn.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau hơn 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người xảy ra.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra, đánh giá để xử lý theo quy định.